Trên khu vực biển tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, lực lượng chức năng đoàn trinh sát số 2, Bộ Tư lệnh Cảnh sát biển đã phát hiện và kiểm tra tàu Hà Anh 09 chở xăng dầu có dấu hiệu vi phạm.
Tại thời điểm kiểm tra, trên tàu có 8 thuyền viên, ông Nguyễn Trung Kiên, trú tại phường 12 thành phố Vũng Tàu làm thuyền trưởng.
Tàu đang vận chuyển khoảng 600 lít xăng và 100 lít dầu đeo không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Hiện Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 3 đã ra quyết định tạm giữ tang vật và phương tiện để tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.